Vừa qua, đoàn công tác số 9 của Quân chủng Hải quân và Đảng ủy khối Doanh nghiệp Trung ương tỉnh Kon Tum, tỉnh Gia Lai.
Lãnh đạo chỉ huy các vùng hải quân, đại biểu một số địa phương, doanh nghiệp và văn nghệ sĩ báo chí đã tới Trường Sa.
Chuyến hải trình đã để lại nhiều cảm xúc của mỗi thành viên trong đoàn về tình yêu quê hương, biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Một ngày trước khi tàu khởi hành từ quân cảng quốc tế Cam Ranh đi thăm tặng quà quân dân trên quần đảo Trường Sa và nhà giàn DK.
Hơn 200 đại biểu của đoàn công tác số 9 đã đến dâng hương tại khu tưởng niệm canh hùng liệt sĩ đảo Gạc Ma.
Ở đài liệt sĩ xã Cam Hải Đông, Cam Lâm, Khánh Hòa, thăm lữ đoàn tàu ngầm 189, lữ đoàn 162, vùng 4 Hải quân.
Được sự quan tâm chăm lo của Đảng, Nhà nước, của các ban bộ ngành trung ương, của cấp ủy chính quyền các địa phương.
Các doanh nghiệp và nhân dân cả nước thì hiện nay đời sống của cán bộ, chiến sĩ, quân và dân trên đảo Trường Sa.
Đã bớt phần nào cái khó khăn. Đây là điều kiện rất thuận lợi để cho cán bộ chiến sĩ hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, nhân dân giao phó.
Đảng ủy khối đã phối hợp với Quân chủng Hải quân tổ chức các đoàn công tác cho cán bộ, đảng viên, người lao động ra thăm quần đảo Trường Sa.
Thông qua đây góp phần nâng cao cái nhận thức cho cán bộ đảng viên về cái trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp đối với cái việc bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Những chuyến đi trải nghiệm thực tế ở nơi đảo xa.
Như thế này là động lực để quân dân cả nước, người Việt Nam ở nước ngoài cùng các doanh nghiệp có những hành động cụ thể, góp phần chung tay bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của đất nước.
Đồng thời kết nối trái tim của nhân dân cả nước, động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ, nhân dân nơi hải đảo.
Bên cạnh sự ủng hộ vật chất rất đáng trân quý, thì điều cao cả hơn chính là giá trị tinh thần mà tấm lòng và trách nhiệm của các đại biểu doanh nghiệp đối với Trường Sa.
Để tiếp tục lan tỏa sâu rộng hơn tiềm lực chính trị tinh thần.
Và các phong trào hướng về Trường Sa DK1 thân yêu. 5 năm qua thì chúng tôi đã dành ra một cái nguồn ngân sách là khoảng 67 tỷ đồng để triển khai các cái chương trình hỗ trợ quần đảo Trường Sa, và đồng thời thì chúng tôi cũng cử rất nhiều cán bộ tham gia các đoàn thăm động viên cán bộ nhân dân trên các đảo.
Quần đảo Trường Sa trong suốt thời gian qua. Đoàn có mang ra đây 100 quạt tích điện để hỗ trợ cho bộ đội và hỗ trợ cho bà con, góp phần xóa bớt cái sức nóng mùa hè tại đảo với tinh thần tất cả vì Trường Sa thân yêu.
Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT cùng với nhau sẽ hỗ trợ nhiều hơn nữa vật phẩm thiết thực để vượt qua khó khăn của cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên đảo.
Qua 7 ngày với hải trình hơn 1.000 hải lý, đoàn công tác số 9 đã hoàn thành tốt các mục tiêu đề ra với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Khép lại một hành trình, nhưng trong trái tim mỗi người lại như được tiếp thêm năng lượng mới.
Thôi thúc cần phải làm gì đó nhiều hơn.
Thiết thực hơn để góp phần giữ vững chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.